Tại Hưng Yên, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Về kết quả phát triển kinh tế xã hội năm 2016 và kế hoạch năm 2017.
Trong năm 2016, tổng sản phẩm của tỉnh Hưng Yên tăng 8,1%, sản xuất công nông nghiệp, thương mại, dịch vụ đều tăng.
Thu hút đầu tư và phát triển doanh nghiệp có nhiều khâu đột phá, quốc phòng an ninh ổn định.
Tuy nhiên, đầu tư hạ tầng các khu công nghiệp và xây dựng và nhà ở cho công nhân chậm.
Cải cách hành chính chưa đáp ứng được yêu cầu, môi trường đầu tư kinh doanh và năng lực cạnh tranh chưa tương xứng với tiềm năng của tỉnh.
Thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp chưa đáp ứng được yêu cầu, công tác quản lý và sử dụng đất đai và thanh kiểm tra việc thực hiện môi trường còn hạn chế.
Năm 2017, tỉnh Hưng Yên sẽ tiếp tục phát triển kinh tế theo hướng tăng trưởng bền vững.
Tập trung thu hút đầu tư phát triển công nghiệp công nghệ cao, hiện đại, có giá trị gia tăng cao, thân thiện với môi trường.
Bên cạnh đó, huy động mọi nguồn lực thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, tập trung tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Nâng cao năng suất, chất lượng, tăng cường quản lý nhà nước đối với lĩnh vực môi trường, tăng cường quản lý thuế.
Chống thất thu, gian lận và nợ đọng thuế, quản lý chặt chẽ nhiệm vụ thu, đồng thời tiết kiệm chi thường xuyên.